Sau những ngày vui xuân đón Tết, thời điểm này bà con ngư dân Hà Tĩnh lại tiếp tục vươn khơi bám biển.
Những chuyến đi biển đầu năm mới đã đón về nhiều lộc biển, dự báo tín hiệu vui cho một năm mới thuận buồm xuôi gió.
Theo nhiều ngư dân, thời điểm này các thuyền chủ yếu đánh bắt ở vùng lộng, mỗi chuyến biển thường đi về trong ngày.
Năm nay thời tiết thuận lợi lại trúng lộc biển đầu năm nên hầu hết các tàu trở về với đầy ắp cá tôm.
Mỗi thuyền thu về được từ 4 đến 5 tấn cá các loại.
Cùng với niềm vui trúng lộc biển đầu năm, ngư dân lại càng phấn khởi hơn khi sản lượng đánh bắt về đã được các thương lái thu mua tận nơi.
Với giá cao hơn từ 10 đến 15% so với trước đây.
Với giá cá cơm thu mua ở mức từ 15 đến 18 đồng một kg, mỗi chuyến biển sau khi trừ các chi phí thu về lãi từ 40 đến 50 triệu đồng.